Chiều 11 tháng 10, đoàn công tác Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định về tình hình thi hành Luật Thủy sản 2017 tại Bình Định.
Triển khai thi hành luật thủy sản năm 2017 trong thời gian qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định thực hiện quyết liệt một số nhiệm vụ, giải pháp cấp bách, khắc phục cảnh báo của Ủy ban châu Âu về chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Từ đầu năm 2019 đến nay, Bình Định có 17 tàu cá với 119 thuyền viên vi phạm khai thác vùng biển nước ngoài bị bắt giữ và xử lý.
Ubnd tỉnh đã quyết định xử phạt hành chính 7 tàu vi phạm khai thác vùng nước ngoài, phạt mỗi tàu 85 triệu đồng trên một tàu, đồng thời thu hồi vĩnh viễn giấy phép khai thác thủy sản.
Theo lộ trình, đến ngày 1 tháng 4 năm 2020, tỉnh sẽ lắp đặt thiết bị hành trình cho gần 3.000 chiếc tàu cá có chiều dài từ 15 đến 24 mét.
Đánh giá cao những kết quả đạt được, đoàn công tác cũng bày tỏ lo ngại về tình trạng ngư dân vi phạm khai thác trái phép vùng biển nước ngoài vẫn không giảm và diễn biến ngày càng phức tạp.
Do vậy, đề nghị tỉnh Bình Định cần tăng cường hơn nữa công tác quản lý nhà nước về thủy sản, triển khai đầy đủ các nội dung của Luật Thủy sản năm 2000.